Nhằm động viên các thí sinh đoạt thành tích cao tại hội thi tay nghề ASEAN lần thứ 12.
Chiều ngày 5 tháng 9 tại sân bay quốc tế Nội Bài, Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đã tổ chức đón đoàn Việt Nam tham dự hội thi tay nghề ASEAN lần thứ 12 tại Thái Lan trở về nước.
Kết thúc kỳ thi tay nghề ASEAN lần thứ 12, đoàn Việt Nam đã xuất sắc đạt thành tích với 7 huy chương vàng.
Bảy huy chương bạc, 6 huy chương đồng và 16 chứng chỉ kỹ năng nghề xuất sắc.
Giành vị trí thứ ba toàn đoàn. Tại kỳ thi này, đoàn Việt Nam tham gia đầy đủ, tích cực và có trách nhiệm vào tất cả các hoạt động của kỳ thi.
Được nước chủ nhà Thái Lan và bạn bè các nước trong khối ASEAN đánh giá rất cao về sự nghiêm túc, thái độ thân thiện.
Và đóng góp hiệu quả trong kỳ thi năm nay, góp phần nâng cao hình ảnh quốc gia trong khối ASEAN.
Cuộc thi tay nghề ASEAN tại Thái Lan năm nay là nơi trình diễn những kỹ thuật công nghệ đỉnh cao của khu vực và thế giới.
Vì vậy, mỗi một nước tham gia hội thi thì đều phải chuẩn bị hết sức là chu đáo.
Chúng ta đã có sự tham gia hết sức là ngoạn mục trong cái hội thi tay nghề ASEAN vừa qua.
Đã giành được vị trí thứ ba toàn đoàn, xứng đáng là một trong ba nước mạnh nhất của khu vực Đông Nam Á trong cuộc thi kỹ năng nghề.
Em thấy rất là vui và tự hào khi đã đoạt giải cao cho nhà trường và quốc gia.
Trong cuộc thi này em học được rất nhiều bài học.

Kỳ thi tay nghề ASEAN lần thứ 12 diễn ra từ ngày 26 tháng 8 đến mùng 5 tháng 9 tại Thái Lan.
Với sự tham dự của 331 thí sinh đến từ 10 quốc gia khu vực ASEAN, tranh tài ở 26 nghề.
Kỳ thi lần này được đánh giá rất thành công trên các phương diện về chuyên môn.
Về trang thiết bị, cơ sở hạ tầng, công tác tổ chức, công tác hậu cần, an ninh an toàn.
Và đặc biệt là việc nước chủ nhà quyết tâm đổi mới.
Nhằm nâng cao chất lượng kỳ thi, ngày càng tiến gần với chất lượng kỳ thi tay nghề thế giới.